Sau khi nhiễm COVID-19, sức khỏe có thể đối diện với những vấn đề đáng lo ngại.
Trong đó cần kể đến tăng nguy cơ biến chứng tim sau khi nhiễm covid mười chín.
Đặc biệt là những người chưa từng mắc bất kỳ vấn đề nào về tim.
Và được coi là có nguy cơ thấp cũng đang phát triển các vấn đề về tim sau COVID-19.
Viện phân tích dữ liệu y tế của Hoa Kỳ cho thấy.
Bệnh nhân COVID-19 có nhiều nguy cơ bị biến chứng tim trong ít nhất một năm sau khi nhiễm bệnh.
Các biến chứng này bao gồm các vấn đề về nhịp tim, viêm nhiễm, cục máu đông, đột quỵ.
Bệnh mạch vành, đau tim, suy tim và tử vong.
Kết quả nghiên cứu được công bố mới đây trên tạp chí Nature Medicine.
Tiến sĩ Jihad Al-Ali, Đại học Washington ở St. Louis, tác giả nghiên cứu cho biết.
Đối với những người rõ ràng có nguy cơ mắc bệnh tim trước khi bị nhiễm sars cov hai.
Các phát hiện đã chỉ ra rằng COVID-19.
Có thể làm tăng nguy cơ.
Nhưng đáng chú ý nhất là ở những người chưa từng mắc bất kỳ vấn đề nào về tim.
Và được coi là có nguy cơ thấp cũng đang phát triển các vấn đề về tim sau COVID-19.
Đối với nghiên cứu, nhóm của tiến sĩ Al Ali đã phân tích dữ liệu hệ thống y tế của Bộ Cựu chiến binh Hoa Kỳ trên gần 150.
trên gần một trăm năm mươi bốn bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 đến ngày 15 tháng 1 năm 2021 và sống sót sau 30 ngày đầu tiên của bệnh.
Những bệnh nhân này được so sánh với hơn 5,6 triệu bệnh nhân không mắc COVID-19 trong giai đoạn này.
Và với hơn 5,8 triệu bệnh nhân khám trước đại dịch, tức là vào khoảng tháng 3 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng trong năm sau khi họ bị nhiễm.
Bệnh nhân COVID-19 có tỷ lệ tăng mắc bệnh tim, bao gồm cả suy tim và tử vong.
Cao hơn 4% so với những người không bị covid.

nhưng với mức độ nghiên cứu bệnh nhân không mắc bệnh tim
Nhưng với mức độ nghiêm trọng của đại dịch thì con số này là đáng kể.
Tiến sĩ Al Ali cho biết, điều đó có nghĩa là khoảng 3 triệu người Mỹ bị biến chứng tim do COVID-19.
So với nhóm đối chứng, bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ mắc bệnh mạch vành cao hơn 75.
Nguy cơ đau tim cao hơn 63% và nguy cơ đột quỵ cao hơn.
Nhìn chung, những bệnh nhân này có nguy cơ mắc các biến cố tim mạch có hại lớn hơn 55%.
Bao gồm đau tim, đột quỵ và tử vong.
Tiến sĩ Al Ali nhấn mạnh.
Hơn 380 triệu người trên toàn thế giới đã nhiễm COVID-19 kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Bởi vậy, tính đến nay, nhiễm COVID-19 đã góp phần gây ra 15 triệu ca bệnh tim mới trên toàn thế giới.
Điều này khá quan trọng và cũng cho thấy rằng đối với bất kỳ ai đã từng bị nhiễm trùng COVID-19.
Sức khỏe tim mạch sẽ là một phần không thể thiếu trong chăm sóc COVID-19 sau cấp tính.
Bên cạnh các vấn đề về tim, COVID-19 cũng có thể dẫn đến các biến chứng khác.
Còn gọi là triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Những phát hiện này cũng nhấn mạnh.
Thêm tầm quan trọng của việc tiêm vaccine chống lại COVID-19 như một cách để ngăn ngừa tổn thương tim.
Cảm giác về các cơn chấn động bên trong cơ thể.
Cùng chứng run rẩy ở những bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Đang thu hút sự chú ý của nhiều bác sĩ và chuyên gia.
Đang say giấc ngủ, Kerry Max Crossan Morrison bỗng cảm giác cơ thể mình rung lên.
Giống như một chiếc bàn chải đánh răng chạy bằng điện trong lồng ngực.
Cảm giác đó mãnh liệt đến mức bà bị đánh thức từ giấc ngủ sâu.
Tôi có cảm giác như ai đó đặt thứ gì đó trên giường của mình.
Và nó đang rung lên.
Bà nói, dường như bên trong cơ thể của tôi đang tự di chuyển.
Nó sẽ rung lắc vào ban đêm và thực sự rất tồi tệ.
Những rung động bất thường bên trong cơ thể.
Cùng cảm giác run rẩy bên ngoài mà bà Morrison mô tả gần đây.
Đã thu hút sự chú ý của nhiều chuyên gia.
Những người đang nghiên cứu về hội chứng kéo dài ở người từng mắc COVID-19.
Bà Morrison, 50 tuổi, là điều phối viên cấy ghép tại một bệnh viện ở New Orleans, Mỹ.
Bà cho biết đã trải qua triệu chứng này kể từ khi xét nghiệm dương tính.
mười chín vào tháng 3 năm 2020.
Những bệnh nhân gặp phải hội chứng COVID-19 kéo dài.
Ước tính chiếm từ 10 đến 30% người từng mắc COVID-19.
Phải trải qua một loạt các triệu chứng như mệt mỏi.
Giảm khả năng nhận thức, khó thở và cảm giác tê ngứa dân gian.
Cảm giác chấn động bất thường bên trong cơ thể và chứng run rẩy ít phổ biến hơn.
Vì thế ít được chú ý hơn.
Tuy nhiên, một báo cáo vào mùa hè này từ nhóm các nhà nghiên cứu.
Về hội chứng COVID-19 kéo dài cho thấy.
Trên thực tế, khoảng 40% bệnh nhân bị run.
Và 30% cho biết họ cảm thấy những cơn chấn động trong cơ thể.
Một số cơ sở y tế như bệnh viện Mount Sinai ở New York cho biết.
Họ chưa từng thấy bệnh nhân phàn nàn về những cảm giác như vậy.
Nhưng khi thực hiện khảo sát bệnh nhân ở một cơ sở chuyên điều trị.
Hội chứng kéo dài COVID-19 tại phòng khám Mayo.
Một tỷ lệ đáng kể được ghi nhận.
Đó thậm chí còn là điều chúng tôi thấy khá thường xuyên.
Bác sĩ Gray Van Kachom, người đã điều trị bệnh nhân trong 3 tháng đầu.
Sau khi họ bị mắc COVID-19 nặng, cho biết.
Ông ước tính tại Mayo.
Khoảng 40% đến 50% bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Trong 3 tháng đầu tiên sau khi nhiễm bệnh nặng.
Ông cho biết đối với một số bệnh nhân.
Các triệu chứng khiến cơ thể bị suy nhược.
Trong khi với những người khác, chúng gây nhiều phiền toái trong cuộc sống.
Các bác sĩ không biết điều gì đang gây ra triệu chứng bí ẩn này.
Một số người cho rằng đó có thể là kết quả rối loạn hệ thần kinh tự chủ.
Nó thường gặp ở nhiều bệnh nhân mắc covid kéo dài.
Hoặc xảy ra khi các dây thần kinh kiểm soát chức năng tự chủ của cơ thể bị tổn thương.
Một số chuyên gia khác lại cho rằng.
Đây có thể là một vấn đề của quá trình xử lý trong não.
Ryan Hurt, người đứng đầu nghiên cứu hậu COVID-19 tại Mayo cho biết.
Báo cáo mà ông viết về một bệnh nhân gặp phải vô số triệu chứng liên quan đến thần kinh.
Bao gồm cảm giác chấn động trong cơ thể, đang được xem xét để xuất bản.
Tiến sĩ Hert cho hay, hình ảnh chụp CT não của một số bệnh nhân mắc COVID-19 cho thấy.
Chức năng hoặc hoạt động của họ bị giảm sút.
Ông cho biết điều này có thể là do chứng viêm mô thần kinh hoặc các vấn đề về tuần hoàn máu.
Một yếu tố khác nữa được biết đến là hội chứng nhạy cảm trung ương.
Xảy ra khi hệ thống thần kinh trung ương não trở nên nhạy cảm hơn.
Khuếch đại cảm giác trên nhiều hệ thống cơ quan.
Đau được nhận biết trong não, tiến sĩ Hurt nói.
Bộ não trở nên thực sự nhạy cảm với các kích thích.
Vì vậy, vấn đề có thể không phải là sự chèn ép của các dây thần kinh mà là bộ não.
Nơi xử lý tất cả thông tin.
Nick Gates cho biết vợ ông Heidi Frey.
Một nhà biên kịch 50 tuổi đã tự tử vào tháng 5.
Sau khi vật lộn với hội chứng COVID-19 kéo dài hơn một năm.
Trong tháng cuối cùng, cảm giác trong cơ thể có thứ gì đó rung lắc dữ dội.
Khiến bà ấy không thể chợp mắt vào ban đêm.
Ông cho biết, khi mới bắt đầu, các cơn chấn động có thể kiểm soát được.
Nó đến và đi trong 1 hoặc 2 phút, ông nói.
Thế nhưng, sau đó mọi thứ dần trở nên tồi tệ hơn.
Bà ấy nói, giống như ai đó nhét điện thoại vào ngực mình.
Và bật chế độ rung ngẫu nhiên vào bất cứ thời điểm nào trong đêm.
Ông Garth cho biết, bà ấy không thể ngủ được quá 2 giờ.
Ngay cả khi đã sử dụng các loại thuốc ngủ.
Vì những cơn chấn động bên trong sẽ lại đánh thức.
Và khiến bà ấy mất hàng giờ để lại giấc.
Gart cho biết ông hy vọng là câu chuyện của vợ mình.
Và nhiều bệnh nhân mắc COVID-19 kéo dài.
Là con chim hoàng yến trong mỏ than của ngành y học Mỹ.
Chim hoàng yến trong mỏ than là thành ngữ nói về sự báo hiệu một mối nguy hiểm đang tới.
Có rất nhiều người đang phải chịu đựng điều này.
Và đó là một tình trạng thực sự nguy hiểm.
Vì nếu bạn không ngủ được thì bạn không thể chữa bệnh.
Ông nói, nếu bạn không thể ngủ, bạn sẽ mất hy vọng.
Ông Garth đang giúp dẫn đầu một nghiên cứu để xem.
Liệu có nhiều người trải qua cảm giác chấn động bên trong cơ thể.
Và chứng run rẩy hay không.
Nghiên cứu đã phân tích hàng trăm câu chuyện của bệnh nhân.
Được thu thập từ mạng xã hội.
Richard Sama, nhà thần kinh học tại trường Israel.
Đồng tác giả của nghiên cứu cho biết.
Nhiều bệnh nhân đã mô tả một loạt triệu chứng.
Bao gồm run, đau, cảm giác rung lắc hay bị bỏng.
Xảy ra theo chu kỳ hoặc liên tục.
Và có thể kéo dài hàng tháng.
Bà Morrison cho biết.
Chứng run rẩy bên trong cơ thể bà ngày càng nặng.
Và giống như động kinh.
Các triệu chứng nghiêm trọng đến mức bà đã phải ngừng làm việc.
Vào tháng 5, dùng thuốc điều trị động kinh.
Do bác sĩ kê đơn và đang trong quá trình.
Nộp đơn xin hưởng chế độ tàn tật dài hạn.
Bà ví những cơn chấn động bên trong cơ thể.
Với cảm giác như đang ở một chiếc tàu lượn siêu tốc.
Cuối cùng, căn bệnh tiến triển và biểu hiện ra bên ngoài.
Đôi khi khiến chân và tay của tôi bị giật, bà nói.
Bà Morrison cũng gặp phải nhiều triệu chứng COVID-19 kéo dài khác.
Bao gồm sương mù não, mệt mỏi và đau đầu.
Nhưng nói rằng cảm giác chấn động bên trong người là đáng sợ nhất.
Tôi sợ lái xe, bà nói.
Cơ thể của tôi nhưng tôi không kiểm soát được.